Chuyển sang những tin tức quốc tế và thông tin chúng tôi mới cập nhật.
Vào đêm qua, một vụ dẫm đạp kinh hoàng đã xảy ra tại lễ hội hóa trang Halloween.
Được tổ chức tại khu vực Itaewon ở thủ đô Seoul của Hàn Quốc.
Giới chức y tế xác nhận là đến thời điểm này ít nhất 146 người thiệt mạng.
Và hơn 150 người bị thương trong thảm kịch kinh hoàng.
Trong số các nạn nhân thì có nhiều thiếu nữ ở độ tuổi 20 và có cả người nước ngoài.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 22 h 20 phút giờ địa phương ngày hôm qua.
Tức là 20 giờ 20 theo giờ Việt Nam, khi đám đông đổ về quận trung tâm của Seoul để tham gia lễ Halloween.
Cơ quan cứu hỏa quốc gia Hàn Quốc nhận định cuộc dẫm đạp bắt đầu khi một đám đông bị xô đẩy.
Về phía trước trong con hẻm hẹp gần khách sạn Hamilton, một địa điểm tổ chức tiệc lớn ở thủ đô.
Hiện 400 nhân viên cấp cứu đã được triển khai để chữa trị cho những người bị thương.
Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol đã ra lệnh thành lập một đội ứng phó khẩn cấp ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Truyền thông địa phương cho biết là khoảng 100.000 người, hầu hết mặc đồ hóa trang, mang mặt nạ.
Đã đổ xô đến các đường phố ở Itaewon để tham gia lễ hội Halloween.
Đây là lễ hội thu hút đông người trẻ trong 3 năm trở lại đây ở Hàn Quốc.
Sau khi các hạn chế nhằm phòng chống dịch COVID-19 được nới lỏng từ tháng 4 vừa qua.